Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cháy thương tâm xảy ra vào rạng sáng nay tại thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc làm 3 người tử vong.
Nguyên nhân sơ bộ được xác định là do chập điện. Hiện công an huyện Vĩnh Tường đang phối hợp với các đơn vị chức năng khám nghiệm tử thi và tiếp tục điều tra nguyên nhân gây cháy.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 4 giờ sáng tại hộ gia đình ông Thân Văn Lợi ở tổ dân phố Nam Cường, thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Thời điểm xảy ra cháy, ông Lợi cùng con trai là anh Nghị chạy thoát ra ngoài, hô hoán người dân xung quanh chữa cháy.
Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục chữa cháy và di chuyển lên các tầng trên của ngôi nhà thì phát hiện vợ và hai con của anh Nghị đã tử vong.
Đến 4 rưỡi sáng đám cháy được khống chế dập tắt hoàn toàn. Gia đình ông Lợi kinh doanh các mặt hàng giấy ăn và các đồ nhựa gia dụng. Lúc cháy, vợ ông Lợi đi lấy hàng, không ngủ ở nhà.
Một vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ 20 đoạn qua đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Chiếc xe tải đang đổ đèo Bảo Lộc thì bị lật va chạm với xe khách đang lên đèo và hậu quả nhiều người bị thương.
Cả hai xe hư hỏng nặng và đèo Bảo Lộc ách tắc hai chiều trong thời gian ngắn.
Vào khoảng 12 rưỡi trưa ngày hôm nay tại km 99 trên quốc lộ 20 qua đèo Bảo Lộc thuộc địa phận thị trấn Đạ Mơ Ri, huyện Đạ Huoai, xe tải chở phế liệu mang biển kiểm soát Đồng Nai.
Đang đổ đèo Bảo Lộc va chạm với xe khách đang lên đèo. Xe tải bị lật nghiêng nằm chắn ngang đường khiến phế liệu đổ tràn xuống đường.
Xe khách bị ép dựa vào vách núi khiến toàn bộ kính xe bên phụ bị vỡ nát. Vụ tai nạn làm ít nhất 5 người bị thương, trong đó có tài xế xe tải và 4 hành khách đi trên xe khách.
Đèo Bảo Lộc kẹt cứng cả hai chiều, nhiều phương tiện dồn ứ kéo dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông trạm Madaway và công an huyện Đạ Huoai, công an thị trấn Đạ Mơ Ri cùng dân quân bảo vệ dân phố đã có mặt điều tiết giao thông, đồng thời triển khai các biện pháp cứu hộ giải phóng hiện trường.
Điều tra mở rộng các hành vi liên quan đến lĩnh vực đăng kiểm thủy nội địa, cơ quan cảnh sát điều tra, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố khám xét, áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 9 bị can liên quan tới sai phạm tiêu cực trong cấp đánh giá năng xưởng và các hành vi tiêu cực liên quan về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong số này có 6 bị can là cán bộ và nguyên cán bộ của các chi cục đăng kiểm, phòng tàu sông thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, gồm Phạm Hoài Hà, giám đốc chi cục đăng kiểm Long An, Nguyễn Xuân Hào, đăng kiểm viên chi cục đăng kiểm Long An, Đỗ Trung Học, nguyên trưởng phòng tàu sông đã nghỉ hưu, Lê Ngọc Tú, đăng kiểm viên phòng tàu sông, Nguyễn Thành Lê, giám đốc công ty cổ phần tư vấn và thiết kế công nghiệp tàu thủy Việt Ship, Vũ Tiến Thuật, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ tàu thủy sông Hồng và ba đăng kiểm viên chi cục đăng kiểm số 9 là Kiều Tuấn Anh, Nguyễn Công Khanh và Lưu Văn Khương. Quá trình khám xét.
Đã thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ có liên quan đến vụ án.
Với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân, Nguyễn Xuân Thành trú tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ để điều tra làm rõ.
Là giám đốc một công ty lĩnh vực bất động sản trên địa bàn, Nguyễn Xuân Thành đã lạm dụng tín nhiệm, ký hợp đồng môi giới và chiếm đoạt số tiền ứng đặt cọc đất của khách hàng đến chủ đất.
Chục nạn nhân tố cáo hành vi chiếm đoạt tài sản của Thành. Cơ quan công an đề nghị những ai là nạn nhân của Nguyễn Xuân Thành liên hệ phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi để phối hợp giải quyết.
Đêm nay dù dự báo là trời rất rét, nhiệt độ thấp nhất chỉ khoảng 10 độ C, thế nhưng chắc chắn là vẫn có đông người dân đến các điểm vui chơi công cộng, khu vực nhà thờ để chào đón Giáng sinh.
Và những ngày vừa qua thì công an phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã chủ động lên kế hoạch bố trí các phương án để đảm bảo an ninh an toàn cho người.
Do là ngày cuối tuần, tuyến phố dẫn vào khu vực nhà thờ lớn thu hút rất đông người dân đến tham quan.
Tại các điểm giao cắt như Tràng Thi, Nhà Trung, Quang Trung Tràng Thi, Hàng Trống Hàng Bông, Ấu Triệu Phủ Doãn, Ngõ huyện Phủ Doãn, Hàng Trống Nhà Thờ, Báo Khánh, Hàng Trống.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hoàn Kiếm đã phân công cán bộ chiến sĩ hướng dẫn và phân luồng phương tiện, làm sao tạo điều kiện tốt nhất cho người dân có thể đi lại, tham quan và an toàn.
Đội cảnh sát giao thông trật tự đã chủ động lên kế hoạch, có phương án phân luồng từ sớm từ xa, tăng cường quân số và giờ làm việc trong những ngày lễ Noel, đảm bảo cho người dân một cách tham gia giao thông một cách an toàn, thông suốt.
Cán bộ chiến sĩ trong các ca, các giờ làm việc để thông báo cho người dân và người tham gia giao thông một cách để mọi người có thể nắm được những cái tuyến đường phố cấm và những cái tuyến phố có thể lưu thông được bình thường.